Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất hồ sơ và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Kiều Tiến Tâm, sinh năm 1994, trú tại thành phố Lào Cai về hành vi giết người.
Tâm chính là đối tượng đã uống rượu nhưng vẫn điều khiển phương tiện giao thông.
Thậm chí còn có hành vi không chấp hành hiệu lệnh, tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra.
Và đâm thẳng vào một đồng chí cảnh sát giao thông trong khi đang thi hành công vụ.
Kết quả điều tra xác định, vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 2, tổ công tác thuộc Công an tỉnh Lào Cai.
Do Thiếu tá Quách Văn Trường, Phó đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai làm tổ trưởng, tiến hành kiểm tra kiểm soát.
Xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn tại km số 39 + 900 đại lộ Trần Hưng Đạo, quốc lộ 4E.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy biển kiểm soát 24 P5.
Chở theo một người điều khiển với tốc độ cao có biểu hiện vi phạm pháp luật. Lúc này.
Thiếu tá Trường ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, nhưng người điều khiển phương tiện là Kiều Tiến Tâm.
Không chấp hành hiệu lệnh, tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra và đâm thẳng vào đồng chí Trường.
Khiến đồng chí Trường bị hất văng lên cao, ngã xuống lòng đường, bị thương rất nặng.
Tiến hành đo nồng độ cồn đối với Tâm, kết quả là 0,303 mg trên một lít khí thở.
Hành vi của bị can Kiều Tiến Tâm đủ các yếu tố để cấu thành tội danh giết người.
Quy định tại khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản để lấy tiền trả nợ, Đoàn Văn Thiện sinh năm 1991.
Trú tại tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Theo cơ quan công an, Thiện là nhân viên tín dụng tại một chi nhánh ngân hàng.
Trên địa bàn phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Tận dụng các mối quan hệ trong công việc, Thiện làm thêm dịch vụ đáo hạn tín dụng.
Và nhiều lần vay mượn tiền của một bị hại để làm ăn.
Trong tháng 3 năm 2021, Thiện tiếp tục vay bị hại 1,5 tỷ đồng để đáo hạn tín dụng cho khách.
Tuy nhiên đến hẹn, đối tượng lại không trả được số tiền trên.
Nên bị hại đã viết đơn đến cơ quan công an trình báo về hành vi lừa đảo của Thiện.
Còn tại tỉnh Hà Nam, Công an thành phố Phủ Lý vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Bá Nam.
Trịnh Ngọc Huy và Vũ Đức Thịnh về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, ngày 31 tháng 1 năm 2023, trên mạng xã hội TikTok đăng tải đoạn video clip.
Một nhóm nam thanh niên chèn ép xe ô tô đánh nhau gây ùn ứ giao thông theo chiều Hà Nội Ninh Bình.
Trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình, tạo dư luận xấu trong nhân dân, ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã làm rõ ba đối tượng trên là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do bức xúc với một người điều khiển xe ô tô lạng lách đánh võng trên đường cao tốc.
Nên Nam, Huy và Thịnh đã điều khiển xe ô tô ép chèn xe ô tô của người này phải dừng vào làn khẩn cấp.
Sau đó cả nhóm đã xông vào đánh.
Xe khách dừng đón trả khách trên đường dẫn lên cao tốc.
Người dân lập hàng quán lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường bộ.
Đây là thực trạng đang diễn ra trên các tuyến đường dẫn lên cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Thuộc địa phận thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Mặc dù các lực lượng chức năng địa phương thường xuyên tuyên truyền, nhắc nhở.
Xử lý, thế nhưng tình trạng vi phạm vẫn tiếp diễn, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tuyến đường dẫn nút giao Tiền Phong, đường Phong Hải lên cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Bất chấp nguy cơ mất an toàn cho hành khách và các phương tiện khác.
Xe khách biển kiểm soát 15B 04058 ngang nhiên dừng đón trả khách ngay giữa lòng đường.
Một số khác thì vô tư đỗ hẳn xe, bốc xếp hàng hóa.
Nhiều khu vực thuộc hành lang an toàn giao thông đường bộ nút giao.
Cũng bị các hàng quán xâm chiếm.
Gây mất trật tự và mỹ quan đô thị.
Theo tìm hiểu của phóng viên ANTV.
Để trốn tránh sự kiểm tra xử lý của lực lượng chức năng.
Một đội ngũ người.
Cảnh giới hay vẫn được gọi là cò.
Cũng đã được các nhà xe bố trí tại các nút giao.
Khi lực lượng công an thị xã Quảng Yên tuần tra.
Thì lập tức những người này gọi điện thông báo cho các nhà xe tránh né.
Khiến công tác xử lý vi phạm vô cùng khó khăn.
Trước cái thực trạng, đội cảnh sát giao thông cũng đã tham mưu cho lãnh đạo công an thị xã.
Đề xuất với Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã.
Chỉ đạo các cái ban ngành liên quan khảo sát sớm.
Quy hoạch cái điểm đón khách công cộng tại cái khu vực để phục vụ cái nhu cầu của nhân dân.
Thứ hai là khảo sát, lắp camera an ninh.
Phục vụ cho giám sát và xử lý các trường hợp vi phạm.
Để giải quyết rứt điểm tình trạng xe khách bất chấp biển cấm.
Dừng đón trả khách trên đường dẫn lên cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Tại các nút giao trên địa bàn thị xã Quảng Yên như thời gian qua.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì hơn hết.
Chính là ý thức của người tham gia giao thông trong việc chấp hành luật an toàn giao thông.
Bởi những vi phạm trên tiềm ẩn nguy cơ cao về mất an ninh trật tự.
Cũng như tai nạn giao thông xảy ra bất kỳ lúc nào.
Tiếp tục thông tin về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3608G.
Địa chỉ tại xã Đông Hoàng, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng thời thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trịnh Ngọc Tuấn.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3608G về tội nhận hối lộ.
Lợi dụng chức trách nhiệm vụ được giao, Trịnh Ngọc Tuấn đã nhận tiền của tổ chức cá nhân.
Để thực hiện việc đăng kiểm, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Cho nhiều phương tiện xe cơ giới không bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật theo quy định.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Hình, 41 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Tám năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, đầu tháng 8 năm 2020, Hình có quen hai bị hại cùng ở huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Để có tiền tiêu xài, Hình đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách rủ hai người này góp 2 tỷ đồng đầu tư mua mặt hàng khẩu trang y tế, bao tay y tế và mua đất.
Ngoài ra, với thủ đoạn làm hồ sơ thủ tục đủ điều kiện xuất khẩu khẩu trang sang nước ngoài.
Hình còn lừa một nữ giám đốc công ty ở tỉnh Nghệ An số tiền 100 triệu đồng.
Sau khi phát hiện bị lừa, các bị hại đã trình báo cơ quan công an và đến tháng 1 năm 2022 thì Hình bị bắt giữ.
Hai đối tượng cùng hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Trước đó vào lúc 20 h ngày 14 tháng 2, tổ công tác công an huyện Minh Hóa bắt quả tang đối tượng Lê Thế Cường và Đinh Thị Bích Hạnh.
Khi đang giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an thu giữ trên người Hạnh 12 viên ma túy và 1 triệu đồng tiền mặt.
Tiến hành khám xét khẩn cấp phương tiện và nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện và thu giữ thêm 1.056 viên ma túy tổng hợp.
Tạm giữ một xe ô tô, ba điện thoại di động và các tài liệu có liên quan.
Chỉ vì mâu thuẫn trong khi tham gia giao thông, bốn đối tượng đã.
Xe container để đuổi đánh tài xế gây ách tắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam bốn đối tượng Phạm Văn Sơn, Trương Văn Minh, Nguyễn Thành Long và Nguyễn Đình Nam.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 2 tại quốc lộ 5A thuộc địa phận phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào.
Xe ô tô container do Đỗ Văn Tuấn ở Hải Dương điều khiển xảy ra mâu thuẫn trong quá trình tham gia giao thông.
Với xe ô tô do Phạm Văn Sơn điều khiển chở theo ba đối tượng trên.
Sơn điều khiển xe đuổi theo container và chặn đầu xe, sau đó hai bên xảy ra cãi vã rằng co rồi dùng tuyếp sắt.
Bàn cào gậy gỗ, gậy tre điếu cày, đánh đuổi nhau gây ách tắc giao thông trên đoạn đường quốc lộ 5A hướng đi Hà Nội Hải Dương.
Công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đăng Độ.
Tuổi ở xã Việt Thống về hành vi cướp giật tài sản.
Cơ quan công an làm rõ vào khoảng thời gian từ 19 h đến 20 h hàng ngày, Độ đi xe máy không biển kiểm soát lang thang.
Trên các trục đường thuộc khu công nghiệp Quế Võ 1 và các địa bàn giáp danh với khu công nghiệp.
Khi thấy có người đi bộ một mình, tay cầm điện thoại, Độ điều khiển xe áp sát cướp giật điện thoại rồi bỏ chạy.
Nguyễn Đăng Độ đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vẫn đang trong thời gian thử thách thì lại tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Quế Võ thông báo ai là bị hại trong các vụ cướp giật tài sản trên liên hệ với cơ quan công an để phối hợp điều tra làm rõ.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948.
Ngày 11 tháng 3 năm 2023.
Và thực hiện chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Báo Nhân dân về công tác tuyên truyền nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân giai đoạn.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an phối hợp với Báo Nhân dân phát động cuộc thi viết với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở, đồng thời ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đồng chủ trì buổi lễ.
Lễ phát động từ tổ chức trực tuyến từ Hội trường Bộ Công an đến Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Từ tình hình thực tiễn công tác, chiến đấu và những kết quả đạt được của lực lượng công an cấp cơ sở, Bộ Công an và Báo Nhân dân.
Đồng tổ chức cuộc thi viết với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Cuộc thi là dịp để các nhà báo chuyên nghiệp, các cây bút trong và ngoài ngành công an, cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tham gia viết các tác phẩm dự thi dưới các góc nhìn đa chiều, phản ánh trung thực, sinh động về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Tại cơ sở với bản chất mưu trí, dũng cảm, nỗ lực vượt khó vì nhân dân phục vụ.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã thực hiện nghi thức ra mắt giao diện mới Cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Việc nâng cấp và chính thức ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác phát ngôn, cung cấp thông tin tuyên truyền của Bộ Công an trên Internet.
Nhằm mang tới cho người dân và bạn đọc một giao diện hiện đại, phù hợp với xu thế phát triển của khoa học công nghệ.
Đáp ứng nhu cầu khai thác thông tin trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự và dịch vụ công trực tuyến.
Tổng biên tập báo Nhân dân Lê Quốc Minh đánh giá sự ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Khẳng định bước đi mới, ngày càng lớn mạnh, phát triển, có hình thức chia sẻ thông tin thuận lợi hơn cho người dùng.
Đồng chí cũng bày tỏ vinh dự cùng Bộ Công an chủ trì cuộc thi viết với chủ đề bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời, nhấn mạnh đây là cuộc thi viết không chỉ giới hạn các nhà báo chuyên nghiệp mà mở rộng cho nhiều thành phần tham dự.
Kể cả người dân, nên chắc chắn sẽ có màu sắc khác biệt so với những cuộc thi trước đây.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn nhận được sự đồng hành.
Ủng hộ của các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Các cây bút chuyên và không chuyên cùng toàn thể nhân dân tích cực tham gia cuộc thi viết, góp phần thắp sáng hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân nói chung, công an cơ sở nói riêng bằng những tác phẩm báo chí.
Để nhân dân thêm hiểu và thêm tin yêu vào lực lượng công an nhân dân.
Để cuộc thi đạt được kết quả tốt nhất, tôi mong muốn công an các đơn vị địa phương, các cơ quan báo chí và các đơn vị.
Có liên quan đẩy mạnh công tác tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa và thể lệ về cuộc thi đối với nhiều hình thức.
Nhiều kênh thông tin để mỗi nhà báo, phóng viên, cộng tác viên, cán bộ, đảng viên và nhân dân nắm, hưởng ứng.
Và tích cực tham gia ủng hộ cuộc thi này.
Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương sẵn sàng tạo mọi điều kiện giúp đỡ, hỗ trợ các nhà báo, phóng viên, biên tập viên.
Và nhân dân trong quá trình tác nghiệp thực tế ở cơ sở.
Liên quan đến giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an phải thực sự là cầu nối tăng cường sự quan hệ gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an.
Với nhân dân, là kênh thông tin chính thống.
Công khai, hữu ích để nhân dân bày tỏ tâm tư, nguyện vọng, tham gia ý kiến, kiến nghị, giám sát góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu thông tin trong thời kỳ đẩy mạnh chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ số và xu thế phát triển của xã hội hiện nay.